Chào quý vị và các bạn. Mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin thời sự sáng nay 27 tháng 11 trên kênh truyền hình Nhân dân.
Chương trình hôm nay có những nội dung chính sau đây.
Tuyên dương những tấm gương thầm lặng mà cao cả.
Giám sát việc xả nước tại các thủy điện và hồ thủy lợi ở Hà Tĩnh.
Tái hiện lễ cấp sắc của người Sán Dìu tại Hà Nội.
Nhật Bản cân nhắc triển khai hệ thống phòng thủ tên lửa THAAD của Mỹ.
Doanh thu bán hàng trực tuyến trong ngày Black Friday sắp lập kỷ lục.
Những tấm gương thầm lặng mà cao cả trong phong trào thi đua yêu nước lần thứ hai năm 2000.
Lễ tuyên dương lần này có 138 tấm gương có hành động mang lại hiệu quả thiết thực.
Cho đời sống người dân và đóng góp tích cực cho địa phương.
Đồng chí Đinh La Thăng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành.
Ủy Thành phố Hồ Chí Minh, đồng chí Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đến dự buổi lễ.
Trong 138 tấm gương đã được tôn vinh lần này, có 25 tập thể, 113 cá nhân đã được các cấp.
Các ngành, cơ quan đơn vị giới thiệu và được tuyên dương tại buổi lễ.
Đây là những người tốt, việc tốt, có những việc làm thầm lặng mà cao cả.
Có đóng góp mang lại hiệu quả thiết thực, có sức thuyết phục.
Có tác dụng nêu gương, nhân rộng để mọi người học tập và làm theo.
Điển hình như tấm gương của bà Nguyễn Thị Hiếu.
Hội viên câu lạc bộ Hội mẹ truyền thống, Hội Liên hiệp Phụ nữ phường Bình Trị Đông.
Quận Bình Tân hay tấm gương thầm lặng của anh Đinh Văn Việt.
Đội vệ sinh 3, xí nghiệp vận chuyển cơ khí, công ty dịch vụ công ích quận 8.
Có 16 năm gắn bó với nghề vớt rác trên sông.
Bất kể trời nắng hay mưa, làm việc với tinh thần đầy trách nhiệm.
Tháng 6 hàng năm âm lịch đó thì.
Chùa Liên Hoa đi ở 10 tỉnh đồng bằng sông Cửu Long.
Đó để giúp cho những người tu sĩ.
Và tháng 10.
Tháng 7, tháng 8.
Đó là trung thu cho các cháu nhi đồng.
Cho vùng sâu, vùng xa.
Ở đồng bằng sông Cửu Long cũng như ngoài miền Trung.
Rồi tháng 9 hàng năm.
Thì cũng làm cái lễ chúc thọ.
Cho tại phường Phú Thạnh, quận Tân Phú.
Hàng năm suốt trong 5 năm liền.
Đó cho các cụ.
Thực ra thì các cái công việc tôi làm tôi nghĩ là bình thường thôi.
Nhưng mà cũng.

Đó là mình đi vận động.
Những người mà.
Vận động các doanh nghiệp, các nhà hảo tâm.
Lo cho người nghèo.
Rồi mình đi tuyên truyền pháp luật.
Mình tư vấn miễn phí cho người nghèo.
Và trợ giúp pháp lý cho những gia đình chính sách.
Rồi thậm chí là tư vấn pháp luật cho các tổ chức.
Rồi các doanh nghiệp là các cái tổ chức tôn giáo.
Đi tư vấn pháp luật cho người ta như vậy thì người ta có cái sự tin cậy, người ta sẽ tích cực hỗ trợ mình trong cái việc đóng góp lo cho người nghèo.
Tôi nghĩ rất là vui, nhưng mà cái đáng biểu dương là những người hảo tâm.
Quán này chỉ hoạt động được khi mà có những người hảo tâm họ giúp đỡ.
Tôi chỉ là cái gạch nối thôi giữa những người hảo tâm và người nghèo.
Theo Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thành Phong.
Các tiêu chí chất lượng bình chọn ngày càng chặt chẽ, đảm bảo tuyên dương đúng người, đúng thành tích.
Trong đó có một số tập thể cá nhân không muốn xuất hiện trước công chúng.
Không muốn được nêu danh vì tâm niệm hành động không vì lợi ích bản thân.
Thành phố mong muốn 138 gương thầm lặng mà cao cả trong phong trào thi đua yêu nước của thành phố lần hai này.
Sẽ là những hạt giống ươm mầm tốt đẹp, tạo sự lan tỏa rộng khắp trong phong trào thi đua.
Phong trào hành động cách mạng của quần chúng nhân dân nhằm thực hiện lời Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Mỗi người tốt, mỗi việc tốt đều là bông hoa đẹp, cả dân tộc ta là một vườn hoa đẹp.
Tại Đại sứ quán Việt Nam tại Pháp vừa diễn ra lễ trao bằng khen và kỷ niệm chương cho những tập thể.
Và cá nhân có thành tích tiêu biểu trong sự nghiệp phát triển văn hóa, thể thao và du lịch của Việt Nam tại Pháp.
Giám đốc Trung tâm Văn hóa Việt Nam tại Pháp, ông Nguyễn Thành Vượng công bố quyết định của Bộ Văn hóa.
Thể thao và Du lịch được trao cho một tập thể và ba cá nhân gồm Hội Tourist Việt Nam.
Ông Daniel Rosen, nhà báo, nhà làm phim và ông Alan Dusap, Chủ tịch Hội Acotec.
Trong nhiều năm qua, Hội những người Pháp yêu mến Việt Nam ở thành phố Tours thuộc miền Trung nước Pháp.
Đã tích cực thể hiện vai trò cầu nối văn hóa thông qua các hoạt động giới thiệu văn hóa truyền thống của Việt Nam.
Hội đã trở thành điểm hẹn của những người Pháp yêu mến Việt Nam.
Phát biểu tại lễ trao tặng, Đại sứ Việt Nam tại Pháp Nguyễn Ngọc Sơn đánh giá cao những đóng góp của các tập thể người Pháp và Việt.
Trong việc quảng bá văn hóa, tinh thần thượng võ Việt Nam, góp phần thúc đẩy tình hữu nghị, hợp tác giữa hai nước.
Đây là danh hiệu cao quý của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch Việt Nam được trao tặng nhằm ghi nhận những cống hiến.
Của cả kiều bào và những người bạn thân thiết với Việt Nam.
Cái này là một cái vinh dự rất lớn đối với cái nghề võ của mình.
Tại đây đó, cái niềm ao ước của mình là được cái truyền bá cái môn võ Vovinam là nói riêng mà võ thuật Việt Nam mình là nói chung.
Cho những người Việt tại Pháp và cho những người dân bản xứ.
Hâm mộ võ thuật Việt Nam mình. Đó là niềm vui của mình và.
Trong cái võ đường tụi này thì có hai người con cũng phụ mới phổ biến nổi, nếu không thì một mình cũng khó lắm.
Tôi có nói đến là cái văn hóa người Việt mình từ đâu có cái môn võ Vovinam này là đời từ Hùng Vương.
Rồi dần dần dần do đến ngày nay và cũng đưa đến những cái giới thiệu du lịch Việt Nam và cái bản xứ Việt Nam mình cho tất cả những người.
Học bản xứ cho họ biết thêm về nước quê hương nước Việt Nam mình.
Bày tỏ vinh dự được nhận bằng khen, nhà báo, đạo diễn Daniel Rossell cho biết đất nước Việt Nam đã trở nên gần gũi.
Thân thương như quê hương thứ hai của mình.
Mỗi khi nhắc đến Việt Nam, ông lại nhớ tới kỷ niệm khó quên ở đất nước từng bị chiến tranh tàn phá nặng nề.
Đối với ông, chính tinh thần bất khuất và khát khao được sống trong hòa bình của người Việt Nam.
Là động lực để ông thực hiện những bộ phim về đề tài chiến tranh ở Việt Nam.
Để chủ động phòng tránh ứng phó, hạn chế thiệt hại và tránh tư tưởng chủ quan đối với diễn biến của bão số 9.
Mưa lũ tại các tỉnh miền Trung và rét đậm tại các tỉnh miền núi phía Bắc.
Ngày 26 tháng 11, Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn.
Có công điện gửi các tỉnh thành, bộ ban ngành và các đơn vị liên quan.
Theo đó, đối với các tỉnh thành phố ven biển.
Thường xuyên cập nhật thông tin diễn biến của bão, thông báo cho các chủ phương tiện đang hoạt động trên biển.
Biết vị trí và diễn biến của bão để chủ động phòng tránh, thoát ra hoặc không đi vào khu vực nguy hiểm.
Theo dõi, kiểm đếm, quản lý chặt chẽ việc ra khơi của các tàu thuyền.
Giữ thông tin liên lạc thường xuyên với các chủ phương tiện đang hoạt động trên biển.
Để xử lý kịp thời các tình huống xấu có thể xảy ra.
Tùy theo diễn biến của bão, các địa phương chủ động việc cấm tàu thuyền ra khơi.
Cấm biển phù hợp với tình hình thực tế, ra soát chỉ đạo việc neo đậu tránh trú tàu thuyền.
Đặc biệt đối với khu vực cửa sông, tránh để đứt dây neo, trôi giạt hoặc lật.
Chìm như đã xảy ra trong thời gian vừa qua, theo dõi chặt chẽ diễn biến mực nước trên các sông suối.
Do mưa lũ sau bão, cảnh báo thông tin kịp thời đến các cấp chính quyền.
Người dân để chủ động các biện pháp phòng tránh lũ, ra soát kiểm tra các phương án phòng chống lũ.
Theo phương châm 4 tại chỗ, đặc biệt đối với những khu vực có nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất.
Vùng thấp trũng ven sông, ven biển để chủ động sơ tán dân đến nơi an toàn.
Đối với các tỉnh miền núi phía Bắc, theo dõi chặt chẽ diễn biến khí lạnh tăng cường để thông tin kịp thời.
Và chỉ đạo triển khai các phương án phòng chống rét cho phù hợp với tình hình thực tế, đảm bảo an toàn cho người.
Các bộ ngành theo chức năng nhiệm vụ triển khai các biện pháp đảm bảo an toàn cho người, cơ sở hạ tầng sản xuất.
Tổ chức trực ban nghiêm túc, thường xuyên báo cáo về Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Và Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn.
Để giúp đồng bào dân tộc thiểu số khắc phục hậu quả sau lũ lụt.
Thời gian qua, Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình đã tổ chức lực lượng về các bản làng.
Giúp bà con dân bản vệ sinh môi trường, dựng lại nhà cửa, khôi phục sản xuất để sớm ổn định cuộc sống.
Phản ánh của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Quảng Bình.
Ca Ai là một trong những bản đặc biệt khó khăn của xã biên giới Dân Hóa, huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Với gần 80 hộ dân chủ yếu là đồng bào dân tộc Mày sinh sống.
Hai trận lũ liên tiếp vừa qua đã khiến cho bà con dân bản bị thiệt hại nặng nề.
Đường xá bị hư hỏng, nhà cửa bị cuốn trôi.
Để giúp bà con dân bản ổn định cuộc sống, cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Cha Lo.
Đã về bản giúp dân dựng lại nhà cửa, hàng rào, sửa các đoạn đường bị hư hỏng.
Trong cái lúc mà giữa biên phòng và chính quyền địa phương về đây là trực tiếp mà làm thì đời sống bà con là với là cái lúc chật vật là đỡ hơn tí. Cho nên là trước hết thì thay mặt trong tất cả là dân bản là tôi xin cảm ơn bộ đội biên phòng cũng quan tâm tới là dân tộc thiểu số vùng sâu vùng xa. Ngoài ra, để đảm bảo sức khỏe cho bà con.
Trạm quân y đóng tại bản cũng tổ chức khám chữa bệnh và cấp phát thuốc miễn phí cho bà con.
Bên cạnh đó, công tác vệ sinh môi trường, phun thuốc tiêu độc, khử trùng cũng đã.
Triển khai để phòng ngừa các dịch bệnh sau lũ.
Các cái nhà hảo tâm hỗ trợ bà con những cái nhu yếu phẩm cần thiết trị giá khoảng 1,2 tỷ đồng nhằm khắc phục hậu quả lũ lụt, đảm bảo cái đời sống và giúp dân tổ chức sản xuất vụ đông xuân ở bản Ca Ai. Có thể nói lũ lụt qua đi đã khiến bản Ca Ai, xã Dân Hóa, huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Gánh chịu nhiều thiệt hại.
Nhưng với tình cảm của các chiến sĩ bộ đội biên phòng dành cho dân bản.
Sẽ làm ấm lòng bà con dân bản, giúp họ vững tin hơn để sớm khôi phục sản xuất, ổn định cuộc sống.
Gần đây dư luận đặc biệt quan tâm đến việc xả nước ở nhà máy thủy điện Hố Hô.
Và các hồ thủy điện lớn trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh.
Bởi sự việc này đã góp phần gây ngập lụt cũng như thiệt hại ở hạ du thêm phần trầm trọng.
Do đó, việc triển khai giám sát việc xả lũ tại các công trình này trở nên cấp thiết hơn bao giờ hết.
Một tháng sau khi hai cơn lũ dữ đi qua, người dân huyện miền núi Hương Khê.
Đang oằn mình khắc phục những thiệt hại do thiên tai mang đến.
Trong từng câu chuyện người dân kể về những tác động do ảnh hưởng của biến đổi khí hậu cực đoan.
Những thiệt hại do mưa lũ gây nên, người dân nơi đây vẫn đang canh cánh nỗi lo.
Khi phải thường xuyên gánh chịu những tác động không mong muốn của hiện tượng xả lũ ở nhà máy thủy điện Hố Hô.
Chúng tôi cũng mong muốn các cấp các ngành trong thời gian tới là xem xét kiểm tra.
Rồi là có những cái biện pháp để xử lý cái việc là xả lũ cho đúng quy trình của các nhà máy thủy điện nói chung.
Và nhà máy thủy điện Hố nói riêng làm như thế nào để biến được tốt nhất.
Là biến cái nhà máy thủy điện Hố Hô từ một là đập thủy điện trở thành một cái đập thủy lợi đa chức năng thì nó tốt hơn.
Còn đây là cánh đồng trồng ngô có diện tích hơn 13 hectare của người dân xã Cẩm Duệ, huyện Cẩm Xuyên.
Do liên tục phải ngâm mình trong ba cơn lũ lớn và một lưu lượng nước xả lũ của liên hồ Kẻ Gỗ Bộc Nguyên.
Nên phải mất rất nhiều thời gian sau, cánh đồng này mới hết nước lũ.
Dù không muốn nhưng người nông dân ở đây đành phải bỏ hoang đồng ruộng và chờ mùa sản xuất kế tiếp.
Trong đêm 14 và 15, trong đêm 14 sáng 15 tháng 10.
Thì nói chung là do chiều hôm đó là mưa rất to.
Thì đây là cái sự cố là xã là bốc nguyên.
Mộc Nguyên thì nói chung là cái lưu lượng xả thì cũng là rất là tốt.
Do đó là đã xảy ra cái lũ hết sức là bất ngờ.
Cái lượng nước trên hồ Bộc Nguyên nó tràn vào thì như tràn chảy không kịp.
Cho nên là nước kể cả những cái vùng cao là vẫn là nước vẫn vào và ảnh hưởng là đặc biệt là cái cây vụ đông là bị hầu như là bị hư hại hoàn toàn.
Trong những đợt mưa lũ vừa qua, ngoài hai nhà máy thủy điện Hố Hô và Hương Sơn.
Còn 6 hồ thủy lợi lớn khác của Hà Tĩnh buộc phải xả tràn vì sự an toàn của hồ đập.
Ngoài ra, do biến đổi khí hậu, lượng mưa cực đoan ở thượng nguồn các hồ này thường kéo dài trên diện rộng.

Sở liên tục cập nhật, nâng cấp kết hợp với kỹ thuật lò đốt công nghệ Liên bang Nga và hệ thống điều khiển tự động của Nhật Bản. Bằng việc chế biến và tái sử dụng rác thải sinh hoạt để sản xuất ra phân hữu cơ vi sinh và tái sử dụng plastic hỗn hợp, dự án nhà máy xử lý rác thành phố Phan Thiết sẽ góp phần làm giảm thiểu tình trạng ô nhiễm do chôn lấp rác thải và giải quyết triệt để vấn đề ô nhiễm thứ cấp từ việc chôn lấp rác thải. Bên cạnh đó sẽ góp phần giải quyết việc làm ổn định cho hàng trăm lao động tại địa phương. Dự kiến đến tháng 6 năm 2017, dự án nhà máy xử lý rác thành phố Phan Thiết sẽ hoàn thành và đi vào hoạt động. Tỉnh ủy Hải Dương vừa tổ chức sơ kết 2 năm thực hiện phong trào làm theo gương Bác, thi đua đẩy mạnh xây dựng nông thôn mới và tuyên dương 25 tập thể cá nhân có thành tích.
Phong trào làm theo gương Bác thi đua đẩy mạnh xây dựng nông thôn mới ở Hải Dương đã thu hút sự vào cuộc tích cực của cả hệ thống chính trị, sự đồng thuận hưởng ứng cao của nhân dân trong tỉnh.
Dự kiến đến cuối năm nay, tỉnh Hải Dương có 85 xã đạt chuẩn nông thôn mới, tăng 26 xã so với năm trước.
Trong thời gian tới, các cấp ủy chính quyền tỉnh Hải Dương tăng cường chỉ đạo phong trào làm theo gương Bác, thi đua đẩy mạnh xây dựng nông thôn mới, huy động tổng thể nhiều nguồn lực.
Ưu tiên đầu tư hoàn thiện các tiêu chí về hạ tầng thiết yếu, tiếp tục chỉnh trang đồng ruộng, dồn ô đổi thửa, quy vùng sản xuất, quan tâm phát triển tiểu thủ công nghiệp, làng nghề, khắc phục giảm thiểu ô nhiễm môi trường.
Hội khuyến học tỉnh Sóc Trăng vừa qua đã tổ chức trao học bổng Dương Kỳ Hiệp năm 2016 cho học sinh sinh viên nghèo hiếu học ở các trường trung học cơ sở, trung học chuyên nghiệp và cao đẳng trên địa bàn tỉnh Sóc Trăng.
Đợt này có 280 em được trao học bổng với tổng trị giá 315 triệu đồng.
Từ năm 2012 đến nay, Quỹ khuyến học Dương Kỳ Hiệp đã trao 935 suất học bổng cho học sinh sinh viên nghèo hiếu học với tổng số tiền hơn 1 tỷ đồng.
Qua đó đã giúp cho hàng trăm học sinh sinh viên nghèo vượt khó học tốt.
Với mục đích giới thiệu, tôn vinh và phát huy các giá trị văn hóa truyền thống, Ban Quản lý Phố cổ Hà Nội phối hợp với Trung tâm Nghiên cứu và Bảo tồn Văn hóa Tín ngưỡng Tâm linh tổ chức buổi tọa đàm về văn hóa đạo mẫu và triển lãm trang phục trong giá đồng tại Trung tâm Giao lưu Văn hóa Phố cổ Hà Nội.
Tại buổi tọa đàm, giáo sư Ngô Đức Thịnh, nguyên Viện trưởng Viện Nghiên cứu Văn hóa Dân gian Việt Nam cho rằng.
Đạo mẫu ở nước ta đã vượt trên những tín ngưỡng dân gian riêng lẻ trong thuyết vạn vật hữu linh của con người thời cổ, mà đã hình thành nên một tôn giáo dân gian với một hệ thống các vị thần linh từ thấp đến cao được tập hợp trong tam phủ, tứ phủ.
Ngày nay, văn hóa đạo mẫu vẫn phát triển đáp ứng nhu cầu phát triển kinh tế thị trường và đô thị hóa, hiện đại hóa của Việt Nam.
Đạo mẫu đã phát triển rộng khắp ở cả đồng bằng, đô thị và miền núi, tạo nên một nét khá nổi bật trong bức tranh chung.
Vốn hết sức đa dạng và phong phú của tôn giáo tín ngưỡng Việt Nam.
Bên cạnh buổi tọa đàm, các hoạt động triển lãm trang phục trong giá đồng giới thiệu khăn chầu áo ngự của 9 giá đồng và biểu diễn các trích đoạn chầu văn đã giúp cho những người tham gia có cái nhìn toàn diện và đúng đắn hơn về văn hóa đạo mẫu cũng như ý nghĩa của nó trong đời sống tinh thần và tâm linh của người Việt.
Tại Hà Nội, trong khuôn khổ Ngày hội Hương sắc vùng cao tại Hà Nội năm 2000.
Người dân thủ đô vừa được xem tận mắt lễ cấp sắc vô cùng độc đáo của người Sán Dìu ở Vĩnh Phúc.
Theo phong tục truyền thống của người Sán Dìu ở Vĩnh Phúc, cấp sắc là một trong những nghi lễ quan trọng trong chu trình đời người đàn ông, đó là nghi lễ cấp sắc.
Nó xác định sự trưởng thành của họ trước cộng đồng và tổ tiên.
Tổ chức lễ cấp sắc vừa là trách nhiệm vừa là bổn phận, là niềm vinh dự của mỗi người đàn ông cũng như gia đình, dòng tộc và cộng đồng.
Tiêu chuẩn một người thầy được.
Cấp sắc thì phải là đủ 10 điều mới được cấp sắc.
Đọc được, viết được, tuân tư trật tự, phải tôn trọng bố mẹ, tôn trọng anh em, tôn trọng họ hàng nhà mình.
Thì trong đó được 10 điều bắt đầu mới được cấp sách.
Khi cấp sắc rồi, được thầy đã trao tặng, được có bằng cấp sắc rồi thì là phải tuân tư trật tự như thế.
Mà tất cả từ anh em họ hàng cho đến láng giềng đã mời mình, đã là làm những cái sự việc gì trong gia đình giúp.
Để được cấp sắc, những người cấp sắc phải trải qua 15 bước như cúng tổ tiên, khai đàn, chiêu binh, phát tấu sớ mời thánh sư, xuất cờ tiếp thánh, đón bát tiên, triệu ngũ lôi.
Ở mỗi bước có nhiều lễ nhỏ, mỗi lễ mang nội dung khác nhau nhưng đều chung ý nghĩa mời thần thánh về cấp sắc cho đệ tử.

ở mỗi bước có nhiều lễ nhỏ mỗi lễ mang nội dung khác nhau nhưng đều chung ý nghĩa mời thần thánh về cấp sắc
Hy vọng qua trích đoạn vừa rồi, người dân thủ đô, học sinh, sinh viên và du khách phần nào hiểu hơn những giá trị truyền thống văn hóa quý báu.
Từ đó có ý thức trong việc gìn giữ và phát huy những bản sắc 54 dân tộc Việt Nam nói chung.
Trong phần tin quốc tế, Nhật Bản cân nhắc triển khai hệ thống phòng thủ tên lửa THAAD của Mỹ.
Doanh thu bán hàng trực tuyến trong ngày Black Friday sắp lập kỷ lục.
Động thái được dự kiến sẽ làm gia tăng căng thẳng trong khu vực.
Bộ trưởng Quốc phòng Nhật Bản Tomomi Inada vừa khẳng định nước này không có ý định ngay lập tức triển khai hệ thống phòng thủ tên lửa THAAD.
tuy nhiên giới chức quốc tế đã đặt tên lửa thát
Bản đang cân nhắc những gì có thể thực hiện.
Theo Bộ trưởng Quốc phòng Nhật Bản, dù hiện giờ không có kế hoạch cụ thể nào về việc đưa vào giới thiệu hệ thống phòng thủ tên lửa THAAD tại Nhật Bản.
Nhưng hệ thống mới này nếu được triển khai sẽ góp phần tăng cường năng lực của Nhật Bản trong việc đối phó với các mối đe dọa liên quan tới tên lửa đạn đạo có thể xảy ra.
Nhật Bản vừa thiết lập một ủy ban kiểm tra về ưu nhược điểm của hệ thống đánh chặn này và dự kiến sẽ báo cáo kết quả kiểm tra vào mùa hè tới.
Ngoài ra, Bộ trưởng Quốc phòng Nhật Bản cũng đang có kế hoạch tới thăm căn cứ quân sự của Mỹ tại Guam vào tháng tới nhằm kiểm tra hoạt động của hệ thống phòng lửa, nhằm kiểm tra hoạt động của hệ thống phòng thủ tên lửa tầm cao giai đoạn cuối THAAD.
Bất chấp thời tiết mưa tuyết và giá lạnh, hôm nay hàng trăm nghìn người tuần hành đã tập trung tại thủ đô Seoul của Hàn Quốc, yêu cầu Tổng thống Park Geun-hye từ chức hoặc phải ra hầu tòa do liên quan đến những bê bối tham nhũng.
Cảnh sát cho biết.
25.000 nhân viên lực lượng này đã được triển khai khắp thủ đô Seoul và trên những tuyến đường dẫn đến dinh tổng thống vốn đã bị phong tỏa, trong bối cảnh những người tổ chức ước tính số người tham gia tuần hành có thể lên tới 1,5 triệu người.
Khoảng 500.000 người khác sẽ tuần hành tại các thành phố lân cận.
Tổng thống Park đã lên tiếng xin lỗi về những bê bối liên quan đến bà Choi Soon-sil, người bạn thân lâu năm của bà.
Bà Choi bị truy tố về tội lợi dụng mối quan hệ thân thiết với Tổng thống Park Geun-hye để gây sức ép với các doanh nghiệp lớn, trong đó có Samsung, buộc họ phải đóng góp khoảng 80 tỷ won, tương đương 68 triệu đô la, vào hai quỹ phi lợi nhuận là quỹ Mir và quỹ K-Sports, gian lận trong việc tìm cách chuyển tiền từ một trong hai quỹ trên sang công ty riêng của bà.